hôm nay công an tỉnh quảng ninh tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn hai mươi một

phát biểu tại hội nghị trung tướng lương tam quang thứ trưởng bộ công an ghi nhận đánh giá cao
Về phòng chống tham nhũng trong Công an Nhân dân. Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và biểu dương những kết quả, thành tích Thanh tra Bộ đạt được trong năm 2021. Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, từ dự báo tình hình năm 2022 với những thời cơ thuận lợi và thách thức, đòi hỏi công tác thanh tra trong Công an Nhân dân phải tìm ra các giải pháp đột phá nhằm nâng cao chất lượng công tác.

trung tướng lương tam quang yêu cầu công an quảng ninh triển khai các phương án kế hoạch
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận, đánh giá cao và chúc mừng những kết quả thành tích mà Công an tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong năm 2021. Về nhiệm vụ thời gian tới, Trung tướng Lương Tam Quang yêu cầu Công an Quảng Ninh triển khai các phương án, kế hoạch ứng phó, phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý kịp thời hiệu quả các tình huống phức tạp.
Về an ninh trật tự có thể xảy ra ngay từ đầu và tại cơ sở.
Trong đó phải tổ chức thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác năm 2022.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả chỉ thị 12 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, hội nhập quốc tế.
Thứ trưởng Lương Tam Quang tin tưởng, với sự cố gắng, Công an Quảng Ninh sẽ vượt qua khó khăn.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tại Hà Nội trong sáng nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết năm 2021 của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu. Hội nghị được tổ chức với hình thức trực tuyến.
Từ điểm cầu Hà Nội tới công an 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả, thành tích mà Cục Cảnh sát Kinh tế đã đạt được trong năm qua.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu cùng với các lực lượng công an khác.
Lực lượng cảnh sát kinh tế phải là một trong những lực lượng đi đầu trong đảm bảo an ninh trật tự.
Góp phần phục hồi kinh tế trong tình hình mới.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng cảnh sát kinh tế bám sát chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Tiếp tục đẩy mạnh các công tác nghiệp vụ cơ bản, trong đó chú trọng công tác điều tra cơ bản.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống tội phạm.
Cùng với đó, tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Tăng cường hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao huân chương chiến công hạng nhất.
Cho tập thể Cục Cảnh sát Kinh tế, trao huân chương chiến công hạng nhất cho tập thể Phòng 9, Cục Cảnh sát Kinh tế.
Trao huân chương chiến công hạng nhì, hạng ba cho các cá nhân có thành tích xuất sắc.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho các cá nhân có thành tích xuất sắc thuộc Cục Cảnh sát Kinh tế.
Vào sáng nay, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Tổ chức hội nghị triển khai công tác năm 2024.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, công tác quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng phải đối mặt với rất nhiều khó khăn, nhưng đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trong đó, một nhiệm vụ quan trọng là công tác bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong phạm vi các đơn vị quản lý.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của các đơn vị.
Đã giữ vững thành trì, không để dịch COVID-19 lây lan trong các cơ sở giam giữ. Đồng chí Thứ trưởng cũng đánh giá cao công tác.
Bảo đảm an ninh an toàn trong các cơ sở giam giữ, không để xảy ra những sự vụ nghiêm trọng.
Trong điều kiện còn rất nhiều khó khăn về nhân lực, cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Đã trao 7 huân chương bảo vệ Tổ quốc của Chủ tịch nước, 32 bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho các tập thể và cá nhân có thành tích đặc biệt xuất sắc.
Cũng dịp này, nhiều tập thể cá nhân cũng vinh dự được nhận bằng khen và cờ thi đua xuất sắc của Bộ trưởng Bộ Công an.